Trúng một phụ nữ khoảng 50 tuổi, bất ngờ băng ngang đường ray, người phụ nữ bị xe lửa cán đứt lìa hai chân, được các nhân viên y tế cấp cứu và đưa đi bệnh viện trong tình trạng nguy kịch.
Sau vụ va chạm, đoàn tàu dừng lại khoảng 25 phút và tiếp tục lộ trình sau khi hiện trường được giải quyết.
Nhận tin báo, lực lượng chức năng tp Thủ Đức có mặt tại hiện trường để điều tra vụ việc.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đồng Nai vừa mời chủ xe ô tô đầu kéo chạy ngược chiều trên quốc lộ 51.
Đoạn qua xã Long Phước và Phước Thái, huyện Long Thành để đến làm việc.
Trước đó, theo clip người dân ghi lại lúc 17 h 10 phút chiều ngày 31 tháng 3 trên tuyến quốc lộ 51 đi qua xã Long Phước và Phước Thái, huyện Long Thành.
Xe ô tô đầu kéo 51C 47767 kéo theo rơ móc 51R 07962 chạy ngược chiều tốc độ cao từ Bà Rịa Vũng Tàu về thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Sự việc gây nguy hiểm cho chủ các phương tiện đi đúng chiều và gây bức xúc cho người dân.
Ngay sau khi clip được đăng tải, lãnh đạo công an tỉnh Đồng Nai đã chỉ đạo phòng cảnh sát giao thông nhanh chóng xác minh làm rõ để xử lý.
Qua xác minh được biết xe ô tô đầu kéo 51C 47767 kéo theo rơ móc 51R 07962 do công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ vận tải Hùng Minh Phát làm chủ sở hữu.
Làm việc với cảnh sát giao thông, ông Nguyễn Văn Hùng cho biết, ngày 31 tháng 3 có giao phương tiện cho tài xế Ninh Công Hiệp, 38 tuổi, điều khiển từ tỉnh Bình Dương đi thị xã Phú Mỹ, Vũng Tàu để lấy hàng.
Khi lưu thông đến quốc lộ 51, đoạn qua xã Long Phước và Phước Thái, huyện Long Thành thì điều khiển xe chạy ngược chiều.
Hiện ông Hùng đang liên lạc với tài xế Hiệp để đến cơ quan công an giải quyết.
Theo Nghị định 100, người điều khiển xe ô tô đi ngược chiều trên đường một chiều, đi ngược chiều trên đường có biển cấm đi ngược chiều sẽ bị phạt từ 3 đến 5 triệu đồng, tước giấy phép lái xe từ 2 đến 4 tháng.
Kính thưa quý vị và các bạn, thực hiện chủ trương đánh sập hầm vàng trong vườn quốc gia Sông Thanh.
Mới đây thì Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Hồ Quang Bửu dẫn đầu đoàn công tác của tỉnh trực tiếp khảo sát.
Và lên các phương án mới cũng như là chi tiết và cẩn thận.
Sau khi di chuyển bằng thuyền trên lòng hồ và đi bộ xuyên rừng khoảng 2 tiếng rưỡi đồng hồ, đoàn công tác mới tiếp cận được khe Tà Bạc, xã Đắc Pring.
Theo kế hoạch của tỉnh, Tà Vạt là cứ điểm đầu tiên sử dụng lượng thuốc nổ quy mô lớn, đánh sập toàn bộ các hầm vàng, ngăn ngừa không cho tái diễn hoạt động khai thác trái phép tại đây.
Anh em đi là phải tuân lệnh của người chỉ huy.
Thì chỗ nào đi, chỗ nào không đi.
Đi tập trung như thế nào.
Và đi mai phục hoặc là đi phục, thấy dấu chân người ta lùm theo là phải phục.
Để mà cái an toàn cho mình trên hết khi mà mình phát hiện.
Vì các đối tượng đây là nếu mà còn bám trụ đây là hầu hết là nghiện.
Và nó cũng manh động, mình cũng sợ manh động.
Nhưng thực tế là người ta thấy mình là họ chạy rồi.
Do cái đường mình đi là mình đi trên đời đi xuống, họ dưới là nó phát hiện họ chạy rồi.
Nên cái việc mà đuổi bắt nó cũng hơi khó.
Qua khảo sát, Khe Tà Vạt chưa phải điểm khai thác quy mô.
Mà chủ yếu tập trung ở khu vực Thành Mỹ 1, Thành Mỹ 2.
Việc khảo sát, lập kế hoạch, lên phương án đánh sập các hầm vàng trái phép.
Trong vườn quốc gia sông Thanh đã được các ngành, đơn vị chuyên môn tính toán chi tiết.
Vấn đề còn lại là ban chỉ đạo đang chờ sự đồng ý của cơ quan có thẩm quyền.
Về việc cấp phép sử dụng thuốc nổ đánh sập hầm vàng.
Khi đánh sập thì nó sẽ làm mất cái dấu vết những cái hầm vàng này.
Và khi làm lại thì cũng rất là khó.
Cái thứ hai là chúng tôi nâng cao cái tuyên truyền cho người dân xung quanh.
Để cái việc này là việc vườn quốc gia Sông Thanh này là cũng nơi nghiêm cấm không có xâm phạm vào cái việc này.
Việc thứ ba nữa thì chúng tôi tăng cường cái công tác bảo vệ, chốt chặn giữ.
Để mà làm sao nó không có tình trạng này xảy ra nữa.
Trước mắt, Ủy ban nhân dân tỉnh đã giao nhiệm vụ cụ thể cho các ngành, đơn vị liên quan.
Và yêu cầu cử lực lượng túc trực, canh giữ, truy quét.
Cho đến khi cơ quan có thẩm quyền đồng ý cấp và sử dụng thuốc nổ.
Đánh sập các hầm vàng khai thác trái phép.
Bên cạnh đó, chính quyền huyện Nam Giang và Phước Sơn đang tăng cường tuyên truyền.
Phổ biến chủ trương chính sách của Trung ương, tỉnh và các ngành có liên quan.
Trong công tác bảo vệ rừng, bảo tồn đa dạng sinh học.
và quản lý tài nguyên khoáng sản trên địa bàn tỉnh.